Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã phối hợp với các ngành chức năng tổ chức tiêu hủy hàng nghìn tang vật.
Bị xử phạt vi phạm hành chính trong năm hai nghìn.
Trong đợt này, lực lượng chức năng đã tiến hành tiêu hủy 1.500 súng nhựa là đồ chơi bạo lực nguy hiểm của trẻ em.
Dao kiếm, mác súng hơi, súng kíp tự chế, 78 kg pháo nổ các loại do Trung Quốc sản xuất và pháo tự chế.
Gói ma túy và một số dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Đây là các tăng vật của các vụ vi phạm trong năm 2017 đã được công an tp Vinh xử phạt hành chính.